Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa ban hành kế hoạch số 1764 thực hiện đẩy mạnh chi trả dịch vụ an sinh xã hội qua phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Theo đó, từ năm 2020, việc chi trả an sinh xã hội tại địa bàn thành phố, quận, thị xã thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương sẽ được thực hiện qua ngân hàng thay vì chi trả bằng tiền mặt như hiện nay.
Theo kế hoạch, Bảo hiểm xã hội Việt Nam xây dựng lộ trình đến năm 2020, phân đấu 20% số tiền chi trả an sinh xã hội tại địa bàn thành phố, quận, thị xã thuộc tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương được thực hiện qua ngân hàng.
Đến năm 2021, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đặt mục tiêu 50% số người nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội sử dụng phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt ở khu vực đô thị.
Để thực hiện mục tiêu trên, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang đánh giá hiện trạng cơ sở dữ liệu, quản lý thông tin của người nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ giao chỉ tiêu phấn đấu chi trả an sinh xã hội qua tài khoản cá nhân cho Bảo hiểm xã hội tỉnh, thành phố hàng năm.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đang xây dựng lộ trình chuẩn hóa dữ liệu thông tin về người nhận lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội.